Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ liên tục xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, thậm chí là bốc đầu, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đối tượng Cù Tuấn Anh mới 16 tuổi, tức là chưa đủ tuổi cấp phép lái xe, tuy nhiên liên tục cùng bạn bè lạng lách đánh võng, không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông.

Công an thành phố Việt Trì sẽ tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp để ngăn chặn các hành vi trên. Bên cạnh việc xử phạt, lực lượng chức năng sẽ phối hợp với gia đình, nhà trường để tăng cường quản lý giáo dục.